Kính chào quý vị và các bạn.
Giải mây rông tác động tới Bắc Bộ tiếp tục là hình thế chính.
Duy trì thời tiết mát mẻ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Trong hôm nay cũng như là thời đoạn 2 ba ngày tới.
Cùng với đó, từ ngày mai, khi khối không khí lạnh di chuyển xuống.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngoài ra mưa lớn có thể gây ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa tăng cao.
Sẽ giao động từ 23 đến 29 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do tác động của không khí lạnh và giải mây rông.
Nên mưa rông từ ngày mai cũng tăng mạnh.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động trong khoảng từ 22 đến 30 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ đêm nay đến sáng ngày mai.
Cũng chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa cho khu vực Bắc Bộ.
nên mưa sẽ có xu hướng gia tăng về cường độ.
Cục bộ có mưa to đến rất to trong ngày mười.

Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng.
Tại các vùng trũng thấp.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa rông rải rác.
Với mức nhiệt độ giao động từ 23 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 12 tháng 5 thì mưa sẽ giảm dần về diện và lượng.
Và cùng với đó nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Vùng cao Tây Nguyên.
Trong hôm nay và ngày mai tiếp tục có mưa.
Có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây giao động từ 21 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 12 thì mưa cũng giảm dần.
Cùng với nền nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng duy trì mưa lớn đến ngày mai.
Với mức nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 33 độ.
Và sau đó cũng từ ngày 12 thì mưa rông trên khu vực có xu hướng giảm đi.
Khiến nền nhiệt tăng từ 1 đến 2.
Độ mỗi ngày.